Về báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo nghị quyết, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Phú Cường cho biết, tổng vốn đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025 là 2.870.000 tỷ đồng. Về kết quả thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2025 và điều nghiên kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025. Ngày 27 tháng 7 năm 2024, Tổng thư ký Quốc hội đã gửi xin ý kiến Quốc hội về dự thảo nghị quyết. Trong đó, vốn ngân sách trung ương là 1.500.000 tỷ đồng, vốn ngân sách địa phương là 1.370.000 tỷ đồng.
Báo cáo cũng chỉ rõ, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, sẽ ưu tiên sử dụng ngân sách nhà nước cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã quyết định một số biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid-19, đồng thời giao Chính phủ tổng hợp đánh giá tình hình, kết quả phòng chống dịch thời gian vừa qua, xây dựng đề án phục hồi, phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội trình Quốc hội xem xét quyết định. Theo đó sẽ triển khai thực hiện các giải pháp đặc biệt để ứng phó với dịch bệnh, trong đó ưu tiên sử dụng ngân sách nhà nước và huy động mọi nguồn lực cho công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Thay đổi điều chỉnh nguồn kinh phí ngân sách nhà nước đối với các nhiệm vụ chưa thực sự cần thiết để chi cho công tác phòng chống dịch Covid-19.
Theo đó, phương án đầu tư trung hạn góp phần quan trọng thúc đẩy kinh tế sau dịch bệnh, bảo đảm phục hồi các đầu tư phát triển theo quy hoạch phấn đấu 6,5. Báo cáo cũng chỉ rõ việc xây dựng kế hoạch đầu tư công trung hạn đã tính đến những tác động của dịch bệnh. Theo đó, phương án chính phủ trình đã tăng tổng mức đầu tư thêm 120.000 tỷ đồng với vai trò là nguồn vốn mồi, với phương châm đầu tư công dẫn dắt đầu tư tư để tăng nguồn lực chi cho đầu tư phát triển, Do vậy, xin Quốc hội thảo luận vốn đầu tư công trung hạn và phân bổ. góp phần thúc đẩy kinh tế phục hồi sau dịch bệnh. Thứ ba, một số kiến nghị.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, với đa số đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về cơ cấu số lượng thành viên chính phủ gồm 27 thành viên, thông qua nghị quyết về phê chuẩn việc bổ nhiệm nhân sự thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, Qua nghị quyết về cơ cấu số lượng thành viên chính phủ về đã chuẩn bị mời đại biểu Quốc hội phê chuẩn đề nghị của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao về việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đối với ông Nguyễn Văn Dũng, ông Ngô Tiến Hùng, ông Nguyễn Biên Thùy và bà Đào Thị Minh Thủy.
Căn cứ nghị quyết của Quốc hội, Chủ tịch nước bổ nhiệm các ông bà nói trên làm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao. Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua các nghị quyết quan trọng như nghị quyết về kế hoạch tài chính quốc gia và vay trả nợ công 5 năm giai đoạn 2021-2025, nghị quyết về chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn
Nghị quyết về chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021.
Trong thời điểm dịch Covid-19 có nhiều diễn biến phức tạp, thành phố Hồ Chí Minh đã áp dụng nhiều biện pháp mới, siết chặt hoạt động của các tài xế giao hàng để chống dịch.
Nhiều doanh nghiệp gọi xe công nghệ ngay lập tức bị ảnh hưởng, có đơn vị đã phải tuyên bố tạm dừng hoạt động.
Cụ thể, hệ thống siêu thị Aeon đã phải ngừng nhận đơn hàng qua kênh trực tuyến, điện thoại từ ngày 26 tháng 7.
Hiện đơn vị chỉ tập trung xử lý lượng đơn hàng tồn đọng.
Đại diện chủ quản chuỗi siêu thị Tops Market và Go cho biết, ngày 27 tháng 7, các đối tác giao hàng đã tăng giá vận chuyển lên đến 20%, gây ảnh hưởng không nhỏ đến các chính sách hỗ trợ miễn phí vận chuyển của siêu thị.
Hiện các đơn vị gọi xe công nghệ cho biết, chính quyền tp hcm vẫn chưa chốt danh sách số lượng tài xế giao hàng được phép hoạt động trong thời điểm này.

Hà Nội. Ngay từ sáng sớm tại cổng chợ Nhật Tân, phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, lực lượng chức năng đã trực chốt bắt đầu kiểm soát tại các điểm chợ và khu vực áp dụng thẻ đi chợ để hướng dẫn người dân thực hiện đúng cách.
Mặc dù lúc vào chợ phải thêm công đoạn kiểm tra phiếu, đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, nhưng phần lớn người dân đều rất đồng tình ủng hộ phương án phòng chống dịch này.
Đây là một cái biện pháp giãn cách phòng dịch rất là tốt, dân chúng tôi cũng đồng tình ủng hộ thế.
Thế này là tốt vì là nói chung là.
Cũng chỉ ăn ngày hai ngày ấy, vì dịch này hạn chế ra đường.
Theo lãnh đạo phường Nhật Tân, trên địa bàn, mỗi hộ dân được nhận thẻ đi chợ trong 15 ngày giãn cách xã hội.
Trên thẻ ghi rõ họ tên đại diện hộ gia đình, địa chỉ, đảm bảo 3 ngày mỗi hộ dân có thể đi chợ một lần, luân phiên giữa các hộ gia đình vào một khung giờ nhất định theo ngày chẵn hoặc lẻ và chủ nhật.
Trong ngày 26 tháng 7 thì chúng tôi đã yêu cầu tất cả các tổ dân phố thống kê các hộ dân trên địa bàn phường.
Căn cứ vào danh sách các hộ dân trên địa bàn phường, chúng tôi đã tiến hành phát phiếu đi chợ đến toàn bộ dân trên địa bàn phường theo cách thức là cách một ngày đi một ngày.
Hiện nay thì cái việc phát phiếu đã được và đi chợ thì đã được triển khai từ ngày sáng ngày hôm qua 27 tháng 7.
Và hiện nay đến hiện nay thì về tất cả các bà con hộ dân trên địa bàn phường đều đánh giá là ổn định và không có tình trạng là tập trung đông người như trước đây.
Không chỉ đối với người dân đi chợ.
Được phát thẻ mà với những tiểu thương kinh doanh tại các chợ trên địa bàn quận đều được khai báo y tế và cấp giấy xác nhận ra vào chợ.
Để đảm bảo cho cái việc mà tiểu thương đi chợ để mua hàng đến kinh doanh tại chợ thì chúng tôi đã có cái phiếu xác nhận của Ban Quản lý chợ quận Tây Hồ.
Từng chợ một người, tất cả các hộ kinh doanh có phiếu đó để khi ra vào chợ cũng được thuận tiện và đi đến các địa phương khác để xác nhận cho những tiểu thương đó đến đây kinh doanh được thuận lợi. Hà Nội hiện có

Tám trung tâm thương mại, 123 siêu thị và 1.800 chuỗi cửa hàng tiện ích.
Hiện các hệ thống siêu thị, các chợ truyền thống tại Hà Nội đều siết chặt quy định phòng dịch.
Cũng theo chỉ đạo mới nhất của Bí thư Thành ủy Hà Nội, việc phát thẻ đi chợ sẽ được triển khai toàn thành phố.
Và Sở Công Thương sẽ nghiên cứu ban hành một mẫu thẻ thống nhất áp dụng chung trên toàn thành phố.
Công an huyện Tân Châu, Tây Ninh đang hoàn tất thủ tục để xử lý Dương Văn Minh, sinh năm 1983.
Ngụ ấp Tân Cường, xã Tân Hà, huyện Tân Châu về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an huyện Tân Châu bắt quả tang Dương Văn Minh điều khiển xe mô tô không biển kiểm soát.
Vận chuyển 1.200 bao thuốc lá điếu hiệu Rero Z không có hóa đơn chứng tử tại khu vực ấp Tân Cường, xã Tân Hà.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai nhận đây là lần thứ hai Minh vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
mang về bán kiếm lời.
Thông qua mối quan hệ quen biết từ trước, Minh liên lạc với người đàn ông Campuchia tên Min.
Để người này đưa số thuốc lá trên đến để ở khu vực giáp biên giới Việt Nam Campuchia.
Giao cho Minh vận chuyển về Tân Hà bán. Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Ngày 28 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa kiểm tra phát hiện.
Xe ô tô tải chở khoảng 3,2 tấn vải may mặc và quần áo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó đêm ngày 27 tháng 7, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 21B đoạn qua địa bàn xã Liêm Tuyền.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phát hiện.
Xe ô tô tải do lái xe Trần Văn Nam, sinh năm 1984, chú huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, điều khiển vi phạm pháp luật giao thông nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Phát hiện trên xe chở 88 cây vải may mặc.
Và các kiện hàng quần áo các loại với tổng trọng lượng khoảng 3,2 tấn.
Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng vận chuyển.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đã lập biên bản, bàn giao phương tiện và toàn bộ số hàng trên cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Những nguyên liệu đầu vào.
Như vật liệu xây dựng, vật tư nông nghiệp, xăng dầu, một số loại thực phẩm có mức tăng giá cao trong thời gian vừa qua đã tạo áp lực lên sản xuất kinh doanh và cuộc sống của người dân.
Hiện chỉ số tiêu dùng tăng lên 1,47% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, đây lại là mức tăng thấp nhất kể từ năm 2016 đến nay.
Vậy yếu tố nào kéo giảm mức tăng của chỉ số này?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Là một người làm kinh doanh.
Thế nhưng do dịch bệnh Covid-19.
Chị Bùi Thị Minh Hằng phải tạm thời đóng cửa công ty.
Do ở nhà trong thời gian giãn cách xã hội.
Chị Hằng chỉ loanh quanh dọn dẹp nhà cửa.
Rồi nấu ăn chăm sóc gia đình.
Mặc dù đây là điều không mong muốn.
Nhưng chị Hằng cũng chỉ biết cố gắng.
Mong sao dịch bệnh qua thật nhanh.
Hiện tại thì dịch xảy ra khoảng 2 năm rồi thì thực sự là những người như chúng tôi là rất là khó khăn.
Vì vậy là cái việc chi tiêu nó không được như trước nữa.
Thực sự là bây giờ là có những cái món hàng mà phải rất là thiết thực thì chúng tôi mới dám chi tiêu.
Còn những mặt hàng mà không đến mức mà cần thiết thì chúng tôi vẫn phải đắn đo và hết sức là tiết kiệm trong cái bối cảnh hiện nay.
Là một người làm trong ngành ngân hàng.
Mặc dù không bị ảnh hưởng nhiều đến thu nhập.
Nhưng mỗi lần đi siêu thị mua sắm.
Chị Hoàn cho biết cũng chi tiêu hết sức tiết kiệm vì dịch bệnh khó có thể dự đoán kéo dài bao lâu.
Thời buổi dịch bệnh thì bọn em cũng chỉ cần mua những cái đồ mà thiết yếu thôi.
Còn những cái đồ khác thì mình cân nhắc là mua sau.
Gia đình nhà em cũng chỉ mua những đồ thiết yếu thôi.
Tại vì là mình trong những mùa dịch mà mình cũng không thể phung phí được và mình phải có cái kế hoạch tiết kiệm hơn trong cái mùa dịch.
Tính chung 6 tháng đầu năm nay, tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ của Việt Nam đạt 2.500 tỷ đồng.
Con số này thấp hơn nhiều so với 2 năm trước đây.
Điều này cho thấy tác động của dịch bệnh covid.

Đây cũng là lý do mà các chuyên gia đánh giá mục tiêu kiềm chế lạm phát của Việt Nam chắc chắn đạt được.
Việc ổn định mặt bằng giá, tháo gỡ khó khăn cho người dân vào thời điểm này là việc làm cấp bách.
Theo Bộ Tài chính, 5 tháng còn lại của năm 2021, giá cả một số mặt hàng trên thị trường rất khó đoán định.
Ví dụ như xăng dầu có thể diễn biến hết sức phức tạp, có yếu tố tăng nhưng lại có yếu tố giảm.
Thực sự giá cả mặt hàng này lên xuống rất bất thường.
Dù lạc quan với chỉ số giá tiêu dùng năm nay, nhưng cần theo dõi diễn biến giá cung cầu các mặt hàng thiết yếu.
Không nên tăng giá đồng loạt trong bối cảnh hiện nay.
Giá sắt thép, xi măng, vật liệu xây dựng, giá thức ăn chăn nuôi gia súc và một số.

Giá cả của tháng 5 và tháng 6 là nó tương đối cao chứ không phải là thấp.
Khả năng xảy ra cái mức tiếp tục gia tăng trong cái.

Với cơ quan quản lý giá thì chúng tôi tiếp tục theo dõi diễn biến tình hình giá cả một số mặt hàng thiết yếu tác động đến đời sống của nhân dân.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về giá thông qua việc kiểm tra chuyên ngành về giá cũng như là các cái yếu tố tác động lên mặt bằng giá cả.
Nói chung. Là phải khơi thông luồng hàng.
Hai là tăng cường dự trữ hàng hóa một cách hợp lý, mà dự trữ hàng hóa của mình ấy.
Cái thứ ba là kiểm soát quản lý thị trường.
Và cái thứ tư là tổ chức lại hệ thống phân phối.
Phải không? Chợ thế nào, siêu thị thế nào, cửa hàng tạp hóa thế nào.
Phân vai phục vụ, tăng cường kiểm soát, hướng dẫn bà con, tạo điều kiện các vấn đề về quản lý để cho những người làm ăn tử tế trong phục vụ dịch.
Người ta sống được và người ta đảm bảo cho dân.
Các cái yêu cầu thiết yếu mà thành phố Hà Nội đề ra cũng như các tỉnh.
Tôi cho những bài học là rất quan trọng.
Như vậy có thể thấy rủi ro lạm phát trong năm nay là không lớn.
Tuy nhiên thì trong nửa cuối năm vẫn còn nhiều yếu tố có thể gia tăng áp lực cho công tác kiểm soát lạm phát.
Do vậy, cần tăng cường công tác quản lý, điều hành giá nhằm hỗ trợ cho việc thực hiện mục tiêu kép của chính phủ.
Đó là vừa giữ ổn định mặt bằng giá để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Vừa hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Tránh để xảy ra các biến động bất thường về giá, ảnh hưởng đến đời sống kinh tế trong lúc dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.